Tòa nhân dân tỉnh Bắc Cạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm Nguyễn Văn Cường sinh năm 1990.
Trú tại tỉnh Tuyên Quang, tạm trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn.
Cùng hai đồng phạm khác về tội giữ người trái pháp luật.
Theo cáo trạng vào cuối năm 2017, chị Hoàng Thị Thanh Phượng vay Cường số tiền là 10 triệu đồng.
Sau khi trả được một phần gốc và lãi, chị Phượng còn nợ Cường số tiền là 3 triệu đồng.
Vào trưa ngày 13 tháng 2 năm 2018, Cường rủ Trần Văn Thế và Hoàng Thanh Bình.
Đến nhà của chị Phượng đòi khoản tiền còn nợ.
Do chị Phượng chưa có tiền trả, các đối tượng đã giữ chị Phượng cùng với con trai.
Với mục đích để người nhà của chị Phượng mang tiền đến trả nợ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Cường 3 năm tù, Trần Văn Thế và Hoàng Thanh Bình.
Mỗi người bị phạt 2 năm 6 tháng tù, đồng thời mỗi bị cáo bồi thường cho bị hại hơn 9 triệu đồng.
hội đồng xét xử đã tuyên phạt nguyễn văn cường ba năm tù trần văn thế và hoàng thanh bình